Sau khi Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre xử phạt trường hợp tàu cá đầu tiên vi phạm vùng biển nước ngoài.
Theo Nghị định số 42 của Chính phủ với mức phạt lên tới 800 triệu đồng.
Các chủ tàu tỉnh Bến Tre cho rằng mức phạt như vậy là quá cao.
Nhưng phải như vậy mới đủ sức gian đe vi phạm.
Ông Phạm Văn Tuấn, chủ tàu cá ở xã An Thủy, huyện Ba Chi.
Là người có mặt tại buổi trao quyết định xử phạt đối với ông Võ Văn Lai.
Chủ tàu bt 93167 ts đã bị cơ quan chức năng của Malaysia bắt do xâm phạm vùng biển của nước này.
Ông Tuấn cho biết sau vụ việc, chủ tàu vi phạm còn mất trên 2 tỷ đồng.
Gồm tiền nộp phạt, tiền nuôi thuyền viên và giá trị con tàu bị Malaysia giam giữ.
Mức phạt 800 triệu đồng là rất cao.
Nhưng như vậy mới đủ sức răn đe đối với các tàu có ý định vi phạm vùng đánh bắt.
Ông Tuấn cũng cho biết thêm, những năm gần đây, sản lượng trên các ngư trường của Việt Nam đã giảm rất nhiều.
Trong khi ngư trường của các nước khác sản lượng còn nhiều.
Nên các thuyền trưởng, tài công thường đưa tàu sang khai thác trộm.
Còn chủ tàu dù không muốn nhưng cũng không quản lý được khi tàu đã ra khơi.
Công thì giữa nó mần rồi nó tranh với nhau rồi bắt đầu nó lấn lấn lấn ra ngoài nước ngoài, chứ còn nó rút ra chủ là không ai mà cho ghe tàu mình đi ra nước ngoài.
Ra nước ngoài thì bị cái thức bị bắt là mất của.
Cái thứ hai nữa, giờ tiền ngân hàng có số bây giờ bị bắt rồi là tiền ngân hàng giờ không trả được.
Rồi bây giờ nó quá giá nhà rồi này cái nọ tùm lum ra, không còn tài sản thế chấp.
Rồi giờ nó quá giá tùm lum, giờ có người trắng tay luôn.
Toàn tỉnh Bến Tre có gần 4.000 tàu cá đang hoạt động đánh bắt thủy sản trên biển.
Trong đó phương tiện đánh bắt xa bờ là hơn 2.000 tàu.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, số lượng tàu vi phạm tăng đột.

Hợp không đủ và đảm bảo thủ tục các loại giấy tờ theo quy định. Thứ ba là kiên quyết xử lý các phương tiện cố tình vi phạm chủ quyền các nước. Đồng thời là riêng Bộ đội Biên phòng Bến Tre có cái trung tâm giám sát hành trình là thường xuyên nhắc nhở các phương tiện.
Là vi phạm ranh giới với các nước láng giềng.
Đại diện Chi cục Thủy sản Bến Tre cũng cho biết.
Ngoài xử phạt tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài theo Nghị định 42.
Các địa phương có tàu cá vi phạm đánh bắt vùng biển nước ngoài.
Sẽ tổ chức kiểm điểm ngư dân vi phạm vùng biển nước ngoài.
Để làm gương cho các chủ tàu thuyền viên khác.